Thống kê của Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng thành phố còn cho thấy, số lượt sử dụng vé điện tử hiện chỉ chiếm tỷ lệ 1,86% trên tổng số lượt hành khách sử dụng xe buýt.
Như vậy, lộ trình mở rộng vé điện tử của ngành giao thông đã không đạt như kế hoạch đề ra.
Loại vé này cũng thuận tiện, cũng tiện ích cho những hành khách. Nhiều tuyến xe buýt chạy xe thì lấn tuyến, đón khách, trả khách không đúng nơi quy định nên quản lý chặt chẽ hơn.
Mô hình vé xe buýt điện tử này nó sẽ hợp lý hơn.
Ứng dụng công nghệ nâng cao chất lượng dịch vụ vận tải hành khách công cộng là xu thế tất yếu.
Tuy nhiên, để thực hiện có hiệu quả, theo các chuyên gia và người sử dụng, ứng dụng phải sát nhu cầu thực tiễn.
Và ở đây, cơ quan quản lý cần nâng cao trách nhiệm hơn trong giám sát quá trình triển khai thực hiện.
Vừa qua, câu lạc bộ doanh nghiệp xuất khẩu trực thuộc Trung tâm Xúc tiến Thương mại và Đầu tư Tp Hcm.
Phối hợp với tập đoàn Safuan Group của Malaysia công bố dự án chợ Việt Nam đầu tiên tại thủ đô Kuala Lumpur của Malaysia.
Đây sẽ là nơi để các doanh nghiệp Việt Nam có cơ hội mở rộng quan hệ thương mại với các nước trong khối ASEAN và các nước khác trên thế giới.
Chợ nằm trong trung tâm thương mại Safun Plaza tại thủ đô Kuala Lumpur, Malaysia, gồm 6 tầng với 200 gian hàng.
Dành cho các doanh nghiệp Việt Nam xuất khẩu các mặt hàng nông sản, thủy hải sản, đồ dùng thủ công mỹ nghệ.
Thời trang dệt may, cơ khí, máy móc.
Mỹ phẩm, các công nghệ độc quyền, các ngành dịch vụ của Việt Nam.
Hàng hóa khi xuất khẩu qua Malaysia phải đáp ứng các tiêu chuẩn Hala.
Chấp hành về quy định an toàn thực phẩm, về dán nhãn hàng hóa truy xuất nguồn gốc.
Chợ được hình thành do nhu cầu về hàng hóa Việt Nam tại Malaysia ngày càng nhiều.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, Việt Nam xuất khẩu sang Malaysia hơn 3,5 tỷ usd.
Các sản phẩm tăng mạnh là máy móc thiết bị tăng hơn 66%, phương tiện vận tải tăng hơn 21%, thủy hải sản tăng hơn 13%.
Mới đây tại thành phố Đà Lạt, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức hội thảo xúc tiến đầu tư.
Nhằm thu hút doanh nghiệp phát triển chuỗi giá trị rau hoa quả tại khu vực Tây Nguyên.
Tham dự có các doanh nghiệp, các nhà khoa học khu vực miền Đông Nam Bộ, Tây Nguyên.
Từ năm 2015 đến năm 2019, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có những giải pháp.
Chính sách, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh và hỗ trợ doanh nghiệp trong lĩnh vực nông nghiệp.
Trong đó chú trọng đổi mới công tác kiểm tra chuyên ngành, cắt giảm 24% thủ tục hành chính.
Trong lĩnh vực nông nghiệp, rút ngắn thời gian và giảm chi phí thực hiện giao dịch nông.
Lâm, thủy sản và vật tư nông nghiệp qua biên giới.
Từ nay đến năm 2020, Bộ tiếp tục thực hiện 4 nhóm giải pháp cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Các đại biểu tham dự hội thảo cũng đã trình bày tham luận nêu bật những cơ hội, thách thức.
Và định hướng phát triển ngành chế biến rau, hoa quả Tây Nguyên nói riêng và Việt Nam nói chung.
Trong phần tin quốc tế, Iran xác nhận làm dầu urani ở mức 5%.
Các bên tại Iraq đạt thỏa thuận chấm dứt biểu tình.
Thưa quý vị, Iran vừa tuyên bố hiện đang làm giàu urani tới 5%, qua đó tiếp tục khẳng định lộ trình.
Giảm các cam kết đối với thỏa thuận hạt nhân lịch sử được ký kết năm 2015.
Tổ chức Năng lượng Nguyên tử Iran cho biết, căn cứ vào nhu cầu và khối lượng đặt hàng.
Iran hiện đang sản xuất urani ở mức 5% và nước này hoàn toàn có khả năng làm giàu urani ở bất kỳ.
Mức độ nào khác. Cơ quan này cũng nhấn mạnh dù Iran đã vượt mức làm giàu urani theo quy định trong.
Thỏa thuận hạt nhân là 3,67%, song vẫn thấp hơn mức 20% mà nước này từng thực hiện, cũng như mức 90%
Để có thể chế tạo đầu đạn hạt nhân. Những động thái trên được đưa ra trong bối cảnh trước đó.
Hôm 7 tháng 11, Iran thông báo đã triển khai bước thứ tư trong lộ trình giảm cam kết hạt nhân.
Sau khi nối lại hoạt động làm giàu urani tại cơ sở hạt nhân Fordow và Natanz. Tuy nhiên,
Tehran nhấn mạnh các bước đi cứng rắn trên có thể đảo ngược nếu các bên tham gia thỏa thuận hạt.
Nhân tìm ra giải pháp bảo đảm lợi ích của nước Cộng hòa Hồi giáo trước các lệnh trừng phạt của Mỹ.
Các đảng phái chính trị của Iraq vừa đạt được một thỏa thuận nhằm bảo vệ chính phủ của Thủ tướng.
Abdel Mahdi trước các cuộc biểu tình lan rộng tại thủ đô Baghdad và miền nam nước này trong.
Nhiều tuần qua. Theo thỏa thuận này, một đợt cải cách theo yêu cầu của người biểu tình sẽ.
Được thực hiện trong thời gian tới. Một nguồn tin cấp cao cho biết.
Hầu hết những người đứng đầu các phe phái chính trị lớn đã đồng ý trong cuộc họp sẽ để ông.
Abdel Mahdi tiếp tục nắm giữ quyền lực. Đổi lại, chính phủ tiến hành loạt cải cách về chống tham.
Nhũng và sửa đổi hiến pháp. Theo nguồn tin, người biểu tình đã đồng ý chấm dứt biểu tình.
Mở lại các cây cầu và các tuyến phố đã chiếm giữ. Truyền thông khu vực đưa tin.
Thủ tướng Abdel Mahdi đã cam kết tiến hành các thay đổi mạnh trong chính phủ.
Đáp ứng yêu cầu của người biểu tình, đồng thời tiến hành cải cách hệ thống bầu cử.
Ông cũng cam kết sẽ điều tra các trường hợp người biểu tình, nhân viên lực lượng an ninh bị thương.
Và thiệt mạng. Kể từ đầu tháng 10 tới nay, làn sóng biểu tình đã liên tục diễn ra tại Iraq.
Phản đối việc điều kiện sống đi xuống, thất nghiệp và tham nhũng gia tăng.
Biểu tình bạo lực đã khiến 280 người thiệt mạng, hơn 12.000 người bị thương.
Liên quan đến cuộc chiến chống khủng bố, cảnh sát Hy Lạp vừa bắt giữ ba đối tượng và thu giữ.
Nhiều vũ khí trong một chiến dịch chống khủng bố triển khai tại thủ đô Athens.
Thông báo của cảnh sát nêu rõ, ba đối tượng gồm hai nam 41 và 45 tuổi, cùng một phụ nữ 39 tuổi đã bị.
Bắt vì tình nghi ủng hộ chủ nghĩa khủng bố trong một chiến dịch lớn tại thủ đô Athens. Ngoài ra,
Một đối tượng nam 46 tuổi khác vẫn đang lẩn trốn. Trong chiến dịch này, cảnh sát Hy Lạp đã lục soát.
Ba ngôi nhà, thu giữ nhiều vũ khí, trong đó có súng tiểu liên tự động AK-47, nhiều ngòi nổ.
Thuốc nổ và lựu đạn. Nam đối tượng 41 tuổi cũng từng bị tạm giam năm 2010 với cáo buộc là thành.
Viên của một nhóm cực đoan chủ mưu của nhiều vụ tấn công. Trong khi đó, một số khẩu súng từng được.
Sử dụng trong các vụ tấn công một số đại sứ quán nước ngoài ở Athens năm 2016. Thủ tướng Hy Lạp.
Mitsotakis đánh giá chiến dịch là một thành công lớn và một lần nữa cho thấy chính phủ luôn cam kết.
Ngăn chặn khủng bố trong nước. Thưa quý vị, khoảng hơn 150 chuyến bay đã bị hủy hoặc phải lùi lịch.
Trình nhằm đề phòng nguy cơ tai nạn do va chạm với đèn trời bay trên không trong dịp lễ hội Hoa Đăng.
Đang diễn ra ở Thái Lan. Cơ quan quản lý sân bay Thái Lan vừa xác nhận 151 chuyến bay quốc tế và.
Nội địa đến và đi từ sân bay Chiang Mai và Chiang Rai, miền Bắc Thái Lan.
Sẽ bị hủy bỏ hoặc phải lùi lịch trình trong 4 ngày diễn ra lễ hội Loy Krathong.
Từ ngày 9 đến ngày 12 tháng 11, nhà chức trách Thái Lan lưu ý những du khách đến và đi khỏi.
Chiang Mai trong thời gian diễn ra lễ hội nên kiểm tra và cập nhật lại thông tin chuyến bay.
Đặc biệt là những du khách đặt chuyến bay chiều tối. Lễ hội Hoa đăng Thái Lan.
Hay còn gọi là Loi Krathong, là lễ hội quan trọng thứ hai trong năm của người Thái. Any objects that may pose a danger to aircraft.
Chỉ sau lễ hội té nước Songkran. Hơn 70 quốc gia trên toàn thế giới vừa cam kết hành động tích cực hơn nữa.
Nhằm cắt giảm tình trạng lãng phí thực phẩm thông qua việc cải thiện hệ thống làm lạnh và bảo quản thực phẩm.
Mỹ, Trung Quốc, Liên minh châu Âu EU và nhiều quốc gia ở châu Mỹ, châu Phi và châu Á đã ký cam kết.
Giảm lãng phí thực phẩm. Theo đó, đại diện các nước đã cùng nhau thảo luận về việc quản lý các chất.
Hóa học nhân tạo có hại cho tầng ozone đang được sử dụng trong tủ lạnh cũng như các hệ thống điều.
Hòa không khí, đồng thời tìm ra giải pháp nhằm cải thiện vấn đề làm lạnh thực phẩm. Hệ thống làm
Lạnh kém là nguyên nhân dẫn tới việc phải loại bỏ 9% thực phẩm dễ hỏng ở các nước phát triển.
Và khoảng 23% ở các nước đang phát triển. Hiện nhiều nước đã bày tỏ hy vọng có thể phát triển.
Các phương thức làm lạnh tốt hơn nhằm cải thiện việc bảo quản và chuyên chở thực phẩm. Theo đó,
Điều này cũng sẽ giúp giảm khí thải gây hiệu ứng nhà kính và những loại khí độc hại với môi trường.
Sử dụng trong các loại tủ lạnh và hệ thống điều hòa.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự trưa nay của Truyền hình Nhân dân.